các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin bác sĩ Lương Lễ Hoàng, một tên tuổi trong làng truyền thông y tế, đã ra đi ở tuổi 70 do đại dịch COVID-19.
Khiến không ít người đau xót. Sau những tháng ngày tâm huyết cống hiến không mệt mỏi cho cộng đồng.
Bằng những kiến thức y khoa phòng bệnh, chữa bệnh từ thưởng thức đến hiện đại với một phong thái dí dỏm, dễ gần, thiết thực.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng đã giã từ cõi trần tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp Thủ Đức.
Thông tin từ Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp Thủ Đức xác nhận.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng đã qua đời tại đây vào tối ngày 14 tháng 11. Trước đó, ông nhập viện do mắc COVID-19 trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh diễn tiến nặng khiến ông bị suy đa cơ quan, tổn thương gan thận, đường huyết tăng rất cao và suy hô hấp phải đặt nội khí quản.
Những năm gần đây, sức khỏe của bác sĩ Lương Lễ Hoàng cũng đã giảm sút vì nhiều bệnh lý nền như tiểu đường, đột quỵ, trụy tim.
Sau khi nhiễm COVID-19, tình trạng bệnh nhanh chóng chuyển biến xấu. Các bác sĩ tại bệnh viện hồi sức COVID-19 đã nỗ lực cứu chữa, nhưng ông không qua được cơn nguy kịch.
Hiện gia đình đang phối hợp với các bên liên quan tổ chức hậu sự, thi thể của ông dự kiến sẽ được hỏa táng tại Bình Hưng Hòa.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng được cộng đồng yêu mến bởi tâm huyết truyền thụ kiến thức y khoa mang tính phổ quát cho công chúng với mục đích mang đến những giải pháp bảo vệ sức khỏe.
Trên cơ sở kết hợp giữa y học cổ truyền và y học hiện đại để làm sao ít gặp thầy thuốc nhất. Ông sinh năm 1952, tốt nghiệp y khoa ở Sài Gòn.
Năm 1981, ông sang Cộng hòa Liên bang Đức định cư. Đến năm 2003, ông về Việt Nam làm việc.
Xuất thân từ Đại học Y khoa Minh Đức, trường y đầu tiên và duy nhất ở miền Nam với tôn chỉ kết hợp Đông Tây Y nhằm mục tiêu xây dựng một nền y học đậm đà bản sắc dân tộc, đại chúng và nhân bản.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng tiếp tục theo đuổi hoài bão phát huy giá trị của nền.
Y học cổ truyền phương Đông tại Đức những năm 1900.
Khi về nước với kiến thức Đông Tây Y, bác sĩ Lương Lễ Hoàng tinh thông y học hiện đại và cổ truyền, đã kết hợp hai nền y học trong nghiên cứu, điều trị, giảng dạy tại Thành phố Hồ Chí Minh.
20 năm trước khi mà bác sĩ rất hiếm người lên sóng thì bác sĩ Lương Lễ Hoàng đã tiên phong chia sẻ kiến thức y khoa giá trị đến cộng đồng.
Cũng như thường xuất hiện trong vai trò diễn giả ở những hội thảo khoa học, trò chuyện cùng thầy thuốc.
Có lẽ ông là bác sĩ cộng tác nhiều nhất cả.
Làng báo với đủ loại thể loại báo chí, tạp chí, truyền hình, phát thanh.
Cùng với phong thái uyên bác đĩnh đạc, những bài viết, tranh sách, ngôn từ của ông luôn dí dỏm, dễ đi vào lòng người.
Ông viết hàng chục cuốn sách về y học, chưa kể hàng trăm bài báo chia sẻ kiến thức phòng bệnh, chăm sóc sức khỏe, sống khỏe, sống vui.
Ngoài ra còn mở phòng khám miễn phí cho người cao tuổi.
Ông không chỉ có uy tín trong giới chuyên môn mà còn được công chúng yêu mến vì cả đời tâm huyết phổ biến kiến thức y khoa đến từng nhà, từng người.
Vị bác sĩ tài năng cũng thường xuyên cộng tác với các báo qua những bài viết dễ hiểu, gần gũi và bổ ích để đưa kiến thức y khoa vào cuộc sống của mọi người.
Đặc biệt, ông là người viết và xuất bản tập sách Y học ai đọc cũng hiểu với hơn 30 tác phẩm bổ ích có giá trị ứng dụng như là dinh dưỡng để phòng bệnh, dinh dưỡng để trị bệnh, khỏe nhờ sinh tố, mạnh nhờ khoáng tố, nỗi buồn ngày mới lớn, thuốc đắng dã tật, ngọn đèn trước gió, mỗi tuần một chuyện cà kê.
Cố bác sĩ Lương Lễ Hoàng đã mang đến cho cộng đồng thông điệp phòng bệnh bao giờ cũng an toàn, hiệu quả và ít tốn kém hơn chữa bệnh.
Phòng bệnh mà không cần dùng thuốc thì tốt hơn là phải trông cậy vào thuốc.
Bác sĩ Lương Lễ Hoàng qua đời khi một số công trình mà ông đang viết để phổ cập kiến thức về y học nhằm nâng cao kỹ năng giữ gìn sức khỏe, chất lượng cuộc sống.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 cùng với một số bệnh nền đã khiến sức khỏe của ông trở nên trầm trọng và chút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện hồi sức COVID-19 chỉ sau một ngày nhập viện điều trị.
Xin vĩnh biệt ông, vị thầy thuốc tài hoa bình dị.
Thưa quý vị, sự ra đi của bác sĩ Lương Lễ Hoàng không chỉ để lại nỗi đau xót đối với gia đình ông, mà đó còn là sự mất mát lớn của ngành y tế Việt Nam.
Đau lòng hơn, đây không phải vị bác sĩ đầu tiên ra đi bởi đại dịch Covid.
Trước đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, một bác sĩ và một điều dưỡng đã tử vong sau thời gian chống chọi với COVID-19 cũng khiến dư luận không khỏi xót xa.
Tối ngày 24 tháng 8, thông tin Sở Y tế tp hcm cho hay đã có công văn gửi Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân tp.
Hcm đề nghị xét công nhận liệt sĩ đối với hai cán bộ y tế tử vong khi tham gia chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Hai cán bộ y tế này là bác sĩ Trịnh Hữu Nhẫn, 60 tuổi, trưởng trạm y tế xã Phước Lộc thuộc Trung tâm Y tế huyện Nhà Bè.
Và điều dưỡng hạng 4 Trần Thị Phương Hằng, 42 tuổi, công tác tại khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Bác sĩ Trịnh Hữu Nhẫn là trạm trưởng trạm y tế xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, cũng là bác sĩ duy nhất của cơ sở.
Trong dịch COVID-19, ông cùng với 4 nhân viên đảm nhận truy vết F0, F1, lấy mẫu xét nghiệm.
Thời điểm căng thẳng nhất tại xã Phước Lộc, mỗi lần lấy mẫu lại phát hiện hàng chục F.
Để bảo vệ gia đình, ông ở lại trạm y tế, không về nhà.
Vì lo lắng chồng có bệnh nền tuổi cao, vợ của ông đã động viên ông nghỉ hưu sớm vài tháng.
Tuy nhiên, ông thuyết phục vợ an lòng để tiếp tục đi vào tâm dịch.
Thuộc đối tượng ưu tiên đợt 1 được tiêm vaccine COVID-19, nhưng vì huyết áp cao nên ông bị trì hoãn, không có áo giáp bảo vệ.
Ông vẫn quyết bám trụ cùng anh em trạm y tế xã Phước Lộc, nơi ông gắn bó suốt 38 năm qua.
Đến tháng 7, ông và gia đình đều mắc covid mười chín.
Ngay cả khi đang điều trị, ông vẫn tư vấn qua điện thoại cho nhiều bệnh nhân COVID-19 khác.
Ông hôn mê và được chuyển lên tuyến cao nhất tại bệnh viện hồi sức covid mười chín.
thành phố Thủ Đức.
Ông qua đời khi chỉ 3 tháng nữa sẽ đến ngày nghỉ hưu.
Ông Nguyễn Thành Trung, Chủ tịch UBND xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè cho biết.
Từ khi Phước Lộc còn là vùng sông nước khó khăn, bác sĩ Nhẫn đã trèo ghe đi khám bệnh, cấp cứu cho bà con.
Dịch COVID-19 bùng phát, ông lại là người trực tiếp đưa các ca bệnh đi cách ly tập trung.
Bà con xã nhà tiếc thương bác Nhẫn, ông Trung ngậm ngùi.
Còn về chị Phương Hằng, chị là điều dưỡng hạng 4 tại bệnh viện đến nay 18 năm.
Đã không ngại khó khăn tình nguyện nhận nhiệm vụ chăm sóc f tại khoa hồi sức tích cực.
Khi khoa này chuyển đổi công năng điều trị covid mười chín.
Quá trình chăm sóc người bệnh, chị Hằng đã mắc COVID-19 và ngày 1 tháng 8 được chuyển đến điều trị tại một bệnh viện.
Tại đây, chị Hằng được chăm sóc điều trị tận tình và khỏe lại với kết quả xét nghiệm đủ điều kiện xuất viện.
Ngày 13 tháng 8, khi xe cấp cứu tại Bệnh viện Gia Định đưa chị về quê mẹ ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, cách ly theo nguyện vọng của chị.
Chị Hằng đột ngột khó thở, có đưa đến trung tâm y tế nhưng không qua khỏi.
Để ghi nhận nỗ lực tận tâm chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19 của điều dưỡng Phương Hằng và bác sĩ Hữu Nhẫn.
Cũng như các nhân viên y tế khác tử vong do thực hiện nhiệm vụ.
Sở Y tế đã đề nghị Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tp hcm xem xét đề nghị các cơ quan liên quan.
Ban hành chế độ chính sách và công nhận liệt sĩ cho hai nhân viên y tế theo quy định.
Bác sĩ Tăng Chí Thượng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin.
Ngày 5 tháng 9, Chủ tịch nước đã ký quyết định truy tặng huân chương lao động hạng 3 cho hai nhân viên y tế.
Tại tp hcm đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bác sĩ Trịnh Hữu Nhẫn, nguyên trạm trưởng trạm y tế xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè và điều dưỡng Trần Thị Phương Hằng.
Khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhân dân Gia Định, quyết định truy tặng của Chủ tịch nước.
Sự tri ân của cộng đồng phần nào xoa dịu nỗi mất mát với gia đình.
Dịch bệnh cũng dần được khống chế, kinh tế rồi sẽ phục hồi, nhưng những di chứng từ đại dịch sẽ còn ám ảnh mãi.
Nhất là với những ai có người thân nhân đã hóa thành tro cốt, mãi mãi trong họ là nỗi day dứt.
Bởi vậy, trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp ở trong nước cũng như trên thế giới như hiện nay.
Cùng với sự nỗ lực của các cấp, các ngành trong công tác phòng chống dịch.
Thì ý thức của mỗi người dân trong công tác phòng chống dịch là thực sự quan trọng và cần thiết.
Vì vậy, mọi người dân cả nước cần.
Tích cực chung tay chống dịch, mỗi người dân hãy tự bảo vệ cho chính bản thân mình.
Bằng cách thực hiện nghiêm khuyến cáo của Bộ Y tế là đang chung tay đẩy lùi dịch COVID-19.
Vì sức khỏe bản thân, gia đình và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.